Hôm qua 28 tháng 3, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Học viện Hành chính Quốc gia Lào.
Tổ chức hội thảo khoa học, cơ sở lý luận và thực tiễn tổ chức hoạt động của hệ thống chính trị Việt Nam Lào.
Đây là dịp để các đại biểu của hai nước Việt Nam Lào đánh giá thực tiễn đổi mới hệ thống chính trị Việt Nam Lào.
Những vấn đề cần ưu tiên cải cách đổi mới để xây dựng hệ thống chính trị Việt Nam Lào vững mạnh.
Tại hội thảo, các đại biểu nhận định ở Việt Nam, sự lãnh đạo của Đảng, phạm vi và thẩm quyền của nhà nước.
Sự giám sát, phản biện của mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội ngày càng được xác định rõ ràng, cụ thể.
Tổ chức bộ máy của các cơ quan Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Được sắp xếp, tổ chức lại theo hướng tinh giản, hiệu lực, hiệu quả.
Mối quan hệ và các kênh phản hồi giữa nhà nước.
Doanh nghiệp và người dân được thiết lập và vận hành một cách thiết thực, có hiệu ứng tốt trong xã hội.
Thể hiện sự chủ động của nhà nước và tính tích cực chính trị của doanh nghiệp, người dân.
Trong khi đó, đối với hệ thống chính trị Lào, Việt Nam cũng có thể tìm hiểu, học hỏi kinh nghiệm.
Về sự nhất thể hóa các vị trí chủ chốt của Đảng, Nhà nước, sự phân định chức năng, quyền lực giữa Đảng và Nhà nước.
Sự phân định ranh giới giữa công tác cán bộ của Đảng với việc bầu cử, bổ nhiệm, tuyển chọn cán bộ.
Đòi hỏi đổi mới cái hệ thống chính trị là một yêu cầu hết sức là cấp thiết cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Đặc biệt là cái trọng tâm đấy là đổi mới tổ chức bộ máy hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước.
Để nó đáp ứng được cái việc mà phát huy theo cái đúng tinh thần của Đảng, nhà nước của cả hai nước.
Đấy là xây dựng một nhà nước kiến tạo, một nhà nước là phục vụ và hỗ trợ cho cái sự phát triển.
Của quá trình hội nhập của kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Việc đổi mới hoàn thiện thể chế chính trị ở Lào.
Việt Nam luôn cần đến sự ưu tiên, nỗ lực của Đảng, Nhà nước.
Nhất là hướng đến sự tinh giản trong bộ máy chính trị.
Làm rõ cơ chế kiểm soát quyền lực của hệ thống chính trị một đảng cộng sản cầm quyền.
Quan hệ giữa Đảng đối với nhà nước và giữa các cơ quan nhà nước.
Trong thực hiện quyền lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Để góp phần vào sự phát triển bền vững trong hệ thống chính trị của Việt Nam, Lào trong giai đoạn hiện nay.